Khoảng 11 giờ trưa nay, một vụ hỏa hoạn xảy ra ở khu nhà xưởng ươm giống nông nghiệp.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng. Rất may, vụ cháy không gây thương vong về người.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bốc cháy tại khu xưởng của công ty cổ phần giống cao nguyên Hivico.
Ngay sau đó lửa cháy lan sang nhiều phòng khác của khu sản xuất.
Tại thời điểm xảy ra cháy có nhiều công nhân đang làm việc nhưng may mắn mọi người đều đi di tản kịp thời.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã đến dập lửa.
Tuy nhiên do xưởng có nhiều chất dễ cháy nên công tác dập lửa gặp nhiều khó khăn.
Đến 12 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.